Cùng với những tín hiệu tích cực của đại dịch trong nhiều tuần qua tại Việt Nam.
Nỗ lực thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và điều trị nhóm bệnh nhân nặng.
Tại tp hcm đang mang lại thành quả khả quan.
Liên tiếp 10 ngày qua, các bệnh viện trên địa bàn thành phố không ghi nhận trường hợp tử vong do COVID-19.
Thông tin từ Sở Y tế tp hcm về tình hình dịch COVID-19 ngày 18 tháng 4 cho thấy.
Trong ngày 17 tháng 4, ghi nhận thêm 427 ca mắc COVID-19, 112 ca nghi nhiễm, trong đó 64 trường hợp nhập viện.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại tp hcm được Bộ Y tế công bố đến nay 607.198 ca mắc, trong đó 20.488 ca tử vong.
Toàn thành phố hiện chỉ còn 710 ca điều trị tại tầng 2, 104 ca điều trị ở tầng 3.
Số bệnh nhân cần hỗ trợ hô hấp hai trăm.
Một trường hợp, 38 trường hợp đang thở máy xâm lấn.
Đặc biệt trong ngày không ghi nhận trường hợp bệnh nhân mắc COVID-19 tử vong.
Đây là chuỗi 10 ngày liên tiếp kể từ đợt bùng phát dịch COVID-19 lần thứ tư.
Không có ca bệnh COVID-19 tử vong được ngành y tế ghi nhận.
Tín hiệu lạc quan trên là nhờ nỗ lực của thành phố trong thời gian dài đã triển khai tổng hợp nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là chiến dịch trích ngừa vaccine và bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Sau ngày đầu tiên thực hiện chiến dịch tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho hơn 10 trẻ.
Chủ yếu là học sinh lớp 6 diễn ra an toàn.
Ngày 18 tháng 4, ngành y tế thành phố đồng loạt triển khai đợt tiêm chủng ngày thứ hai.
Cho tất cả các nhóm trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Thành phố sẽ hoàn thành chiến dịch chủng ngừa cho trẻ ngày 30 tháng 4 năm 2022.
Nhìn lại những ngày tháng đỉnh dịch với những ca tử vong tăng cao không kiểm soát.
Chúng ta thấy rõ để có 10 ngày liên tiếp không ghi nhận ca mắc mới tại tp hcm như hiện nay.
Là những nỗ lực không nhỏ của chính phủ.
Và toàn nhân dân trong việc chống dịch bệnh.